Thưa quý vị, hưởng ứng lời kêu gọi của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Ngày 7 tháng 4, thì Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư gửi toàn thể cán bộ chiến sĩ công an nhân dân với nghĩa cử cao đẹp.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, để hăng hái tình nguyện tham gia hiến máu.
Và vận động mọi người khỏe mạnh, đủ tiêu chuẩn cùng tham gia hiến máu cứu người.
Truyền hình Công an Nhân dân trân trọng gửi đến quý vị, các đồng chí toàn văn nội dung bức thư. Thân gửi toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân. Trong thời gian qua, lực lượng Công an Nhân dân đã chủ động phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ với các bộ ban ngành địa phương, nhất là phối hợp với quân đội nhân dân, ngành y tế, đi đầu trong công tác phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID.
Các đơn vị địa phương đã chủ động làm tốt công tác quản lý, xuất nhập cảnh, bảo vệ an ninh trật tự các khu vực cách ly tập trung.
Phối hợp thực hiện tốt công tác phát hiện, tìm kiếm, giám sát cách ly đối với những người nhiễm.
Nghi nhiễm dịch COVID-19, xử lý nghiêm các trường hợp đưa tin sai về dịch bệnh.
Không thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm cướp, cướp giật tài sản, trộm cắp, buôn lậu, sản xuất hàng giả.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, diễn biến dịch COVID-19 vẫn còn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội và phát triển kinh tế văn hóa, đời sống sức khỏe của người dân.
Hưởng ứng lời kêu gọi của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện.
Tôi kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ công an nhân dân phát huy truyền thống cách mạng.
Tinh thần vì nhân dân phục vụ, tiếp tục thực hiện các công điện, mệnh lệnh chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đấu tranh chấn áp tội phạm và phòng chống dịch COVID-19, đồng thời với nghĩa cử cao đẹp.
Mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại để hăng hái tình nguyện tham gia hiến máu.
Và vận động mọi người khỏe mạnh, đủ tiêu chuẩn cùng tham gia hiến máu cứu người.
Tôi đề nghị thủ trưởng công an các đơn vị địa phương phát động phong trào tình nguyện hiến máu trong đơn vị.
Và chủ động phối hợp với các cơ sở y tế ở trung ương và địa phương để tổ chức hiến máu.
Và bảo đảm chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ theo quy định.
Với tinh thần trên, tôi mong muốn mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân là những chiến sĩ tiên phong.
Đi đầu hưởng ứng phong trào tình nguyện hiến máu, góp phần vào sự nghiệp bảo vệ chăm sóc.
Và nâng cao sức khỏe của nhân dân vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chào thân ái và chúc sức khỏe.
Lan tỏa tinh thần mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Quảng Bình đã phát động tổ chức cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu tình nguyện.
Công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Thực hiện việc hiến máu tình nguyện, tuân thủ nghiêm các quy định bảo đảm khoảng cách an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Kết quả đã hiến được 50 đơn vị máu.
Như vậy là từ đầu năm đến nay, qua hai lần tham gia hiến máu tình nguyện.
Cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Quảng Bình đã hiến được 110 đơn vị máu.
Được biết, việc hiến máu tình nguyện là một phong trào có sức lan tỏa mạnh mẽ trong lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Với nòng cốt là đông đảo đoàn viên thanh niên.
Còn tại tỉnh Yên Bái đã có hơn 160 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh tham gia hiến máu tình nguyện.
Nhằm chia sẻ với cộng đồng những giọt máu hồng để kịp thời cứu người bệnh.
Trước nguy cơ lượng máu cấp cứu thiếu hụt trong mùa dịch COVID-19.
Mỗi một cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên tham gia hiến máu tình nguyện đợt này.
Đã được tuyên truyền rõ hơn về tình hình dịch bệnh COVID-19, các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Các lực lượng tham gia hiến máu bảo đảm thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, thực hiện lấy máu dưới 10 người và giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Các công đoạn đều thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang và rửa tay bằng dung dịch sát khuẩn.
Không tụ tập đông người theo quy định.
Chỉ trong chiều ngày hôm nay đã có trên 160 cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Đăng ký tham gia hiến máu tình nguyện, qua đó đã thu được gần 140 đơn vị máu.